Vụ án đường dây mua bán sản xuất buôn lậu xăng dầu. Theo điều tra, từ tháng 3 năm 2020 cho đến tháng 4 năm 2021, Cường cùng với Đào Ngọc Viễn là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Dương Hải Phòng, Phan Thanh Hữu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Phan Lê Hoàng Anh cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh đóng vai trò cầm đầu.
Đã cùng hàng chục đồng phạm thực hiện hành vi buôn lậu trên 200 triệu lít xăng giả, tổng trị giá hơn 2.800 tỷ đồng.
Sau khi vụ việc bị phát giác, Cường đã bỏ trốn.
Công an tỉnh Đồng Nai kêu gọi đối tượng Phạm Hùng Cường sớm ra trình diện.
Trước cơ quan công an để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại Huề Trì, phường An Phụ, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m66 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương là đối tượng Trần Trọng Hiệp, sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại số 20B trên 28 trên 474 đường Đà Nẵng, phường Đông Hải 1, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách.

Và đối tượng Nguyễn Văn Tân, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Phương Khê, xã Chi Lăng Bắc.
Huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương, bị công an huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m62 và có nốt ruồi cách 2 cm sau đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.